Xảy ra tại Hà Nội và Quảng Ninh khiến cho một người đàn ông tử vong. Nguyên nhân ban đầu của vụ.